Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 14, sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội thẩm tra về báo cáo bổ sung của Chính phủ về kết quả thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2018, việc triển khai nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông những tháng cuối năm.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, quý 4 năm 2018, toàn quốc xảy ra trên 4.900 vụ tai nạn giao thông, làm chết trên 2.000 người.
Còn trong 4 tháng đầu năm nay, toàn quốc xảy ra trên 5.400 vụ tai nạn giao thông, làm chết trên 2.500 người.
So với cùng kỳ năm 2018 thì số vụ tai nạn giao thông đã giảm 567 vụ.
Tuy nhiên, qua thảo luận, nhiều đại biểu lại băn khoăn về những số liệu này và cho rằng báo cáo chưa phản ánh hết được thực trạng an toàn giao thông thời gian qua.
Trong những thời gian gần đây là nó nổi lên những cái câu chuyện về tại sao lại có một lúc lái xe đâm.
Một lúc chết 6 7 người trong một cái đám ma, trong một cái đám cưới.
Thế rồi là cử tri chúng tôi, khi chúng tôi đi tiếp xúc cử tri thì cử tri mới nói lên một nỗi niềm này.
Cử tri Thành phố Hồ Chí Minh, tôi là đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh thì cử tri có nói rằng báo cáo đại biểu Quốc hội là chúng tôi có hai cái nỗi lo.
Là một là khi đi ra đường chúng tôi sợ là mất an toàn giao thông.
Cái chết có thể hoặc cái thương tích có thể rình rập chúng tôi bất kỳ một lúc nào.
Bởi vì bây giờ cứ thỉnh thoảng lại có một cái xe mà như báo chí nói gọi là xe điên.
Lao thẳng vào những người kể cả ta đang đứng bên đường hoặc bên vệ đường.
Tôi nói khẳng định các đồng chí ở đây đấy, chắc chắn cái số liệu cảnh sát giao thông mà các đồng chí báo cáo ở đây đấy.
Ban An toàn giao thông tập hợp đấy là chưa chính xác.
Mà nếu cần chứng minh tôi sẽ chứng minh. Tại sao vẫn có cái số chênh lệch giữa nạn nhân chết trong bệnh viện?
Nạn nhân chết do tai nạn giao thông, bị thương trong tai nạn giao thông chênh lệch với các báo cáo của các cơ quan.
Bây giờ các đồng chí giải thích cái chuyện đấy.
Trong khi đó, băn khoăn về hiệu quả và các giải pháp để giảm tải tình trạng tai nạn giao thông.
Thiếu tướng Nguyễn Mai Bộ, Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội cho rằng các cơ quan liên quan.
Cần đưa ra những giải pháp thiết thực, tránh tình trạng năm nào cũng báo cáo, cũng đưa những giải pháp tương tự như nhau.
Cũng một giải pháp 1 2 3 4 5 cho đến 10 11 12, nhưng câu chuyện của nó là cái hiệu quả của giải pháp đấy.
Thì nó là cái gì? Tôi đánh giá là hiệu quả của việc đấy.
Đó là yếu tố con người. Đó là yếu tố con người.
Chúng ta có tuyên bố rằng là ở địa phương nào để xảy ra thì người đứng đầu phải bị thế này thế kia, có ông nào bị đâu.
Tại buổi làm việc, vấn đề BOT cũng được nhiều thành viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho ý kiến.
Trước đề xuất mới đây của Bộ Giao thông Vận tải về việc đổi tên trạm thu phí thành trạm thu tiền.
Nhiều đại biểu không đồng tình và đề nghị phải xem lại tính công bằng và hợp pháp của các trạm BOT.